Cơ bản được kiểm soát trên phạm vi cả nước, ca mắc mới, ca nặng và tử vong liên tục giảm. Việt Nam sẽ xây dựng song song hai kịch bản ứng phó với phòng chống dịch, đó là COVID-19 trở thành bệnh lưu hành và dự phòng khi xuất hiện tình huống mới nghiêm trọng. Tại cuộc gặp mặt báo chí cung cấp thông tin y tế sáng ngày 13 tháng 4, giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế đưa ra hai kịch bản phòng chống dịch có thể triển khai thời gian tới. Thứ nhất, biến chủng Omicron đang lưu hành dần dần sẽ giảm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các hoạt động xã hội có thể trở về bình thường.
Mỗi cá nhân trong xã hội đều biết được các nguy cơ của mình và nếu thực hiện tốt biện pháp phòng chống dịch thì cuộc sống sẽ trở lại bình thường.
Chúng ta chủ yếu tập trung vào những đối tượng nguy cơ cao, người cao tuổi, người có bệnh nền.
Thứ hai, hiện sự hiểu biết về virus SARS-CoV-2 vẫn chưa được toàn diện.
Khi giao lưu đi lại nhiều, việc xuất hiện liên tục các biến thể mới vẫn có khả năng xảy ra.
Các chủng này có thể hình thành do sự tương.
Tác giữa các biến thể đã xuất hiện hoặc là chủng khác mới hơn.
Chủng SARS-CoV-2 mới khi xuất hiện sẽ làm giảm đi hiệu lực bảo vệ của vaccine.
Có thể làm lây lan mạnh hơn và tăng nguy cơ chuyển nặng.
Với kịch bản thứ hai này, chúng ta sẽ triển khai lại các biện pháp phòng dịch cấp bách như đã từng làm.
Giáo sư Lương nói, mặc dù thời điểm này chúng ta đã có nhiều vũ khí như vaccine.
Thuốc điều trị, kinh nghiệm điều trị và các biện pháp phòng chống dịch.
Tuy nhiên, phải thường xuyên cập nhật hơn nữa.
Kể cả về thuốc điều trị và đặc biệt là công nghệ vaccine.
Như vậy, Việt Nam sẽ xây dựng song song hai kịch bản.
Một là để COVID-19 trở thành bệnh lưu hành.
Hai là sẵn sàng các biện pháp dự phòng, không bị động.
Để khi xuất hiện tình huống mới, chủng mới sẽ kích hoạt kịch bản ứng phó.